Tại Hà Nội, Hội chợ Du lịch quốc tế Việt Nam năm 2019 đã chính thức được khai mạc.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tham dự buổi lễ, cùng dự còn có đại sứ các nước tại Việt Nam.
Lãnh đạo một số tỉnh thành và các cơ quan quản lý nhà nước về du lịch.
Nhằm hưởng ứng chiến lược phát triển bền vững 2030 do Liên Hợp Quốc đề ra.
Ban tổ chức đã chọn du lịch xanh là chủ đề chính của hội chợ VITM năm nay.
Sau lễ khai mạc, chuỗi các hoạt động nổi bật sẽ được tổ chức liên tục.
Bao gồm các diễn đàn, hội thảo về du lịch, lễ vinh danh các cá nhân, doanh nghiệp du lịch tiêu biểu 2015.
Liên hoan tiểu phẩm của sinh viên du lịch, gặp gỡ các cơ quan xúc tiến du lịch.
Với chủ đề du lịch xanh, VITM Hà Nội 2019 có quy mô lớn nhất so với 6 lần tổ chức trước.
Hội chợ đã thu hút 720 doanh nghiệp, cơ quan xúc tiến du lịch từ 27 quốc gia và từ 47 tỉnh, thành phố của Việt Nam.
Các hoạt động trên sẽ được tổ chức song song cùng với các hoạt động giới thiệu sản phẩm du lịch.
Chương trình hội chợ sẽ diễn ra từ nay tới ngày 30 tháng 3.